Trong khi đó, tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an thị xã Phú Mỹ cho biết đang xác minh làm việc với nhóm thanh niên có hành vi điều khiển xe mô tô nẹt bô rú ga gây mất trật tự công cộng tại các tuyến đường trên địa bàn thị xã.
Theo thông tin ban đầu, Công an thị xã Phú Mỹ nhận được phản ánh của người dân cùng với các video clip trên mạng xã hội TikTok về việc có một nhóm đối tượng có hành vi tụ tập để nẹt bô, rú ga gây mất trật tự an toàn giao thông.
Khu vực đường số 2 khu công nghiệp Cái Mép dẫn đến ùn tắc giao thông.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thành Tâm sinh năm 2002, trú tại thị xã Phú Mỹ, thừa nhận việc đăng tải các hình ảnh nêu trên, đồng thời khai nhận những hình ảnh video quay được vào ngày 24 tháng 10.
Thông qua hình ảnh tại các video, ngoài Tâm, cơ quan công an còn xác định được một số đối tượng khác đều trú tại thị xã Phú Mỹ cùng tham gia nên đã triệu tập đến làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.